Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Phó Thủ tướng Chính phủ Lào Sổm Đi Đung Đi đã tiếp thân mật đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đang có chuyến thăm làm việc tại Lào từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với phía Lào để đưa quan hệ giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Với hai bộ ngành của Lào lên tầm cao mới, trên nguyên tắc đi cùng nhau, làm cùng nhau, hợp tác cùng nhau, phát triển cùng nhau.
Thiết thực hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm, góp phần củng cố tăng cường mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Lào Sổm Đi Đuông Đi đánh giá cao các nội dung chương trình hợp tác mà hai bên đã thảo luận, ký kết trong chuyến thăm.
Phó Thủ tướng Lào Sổm Đi Đuông Đi tin tưởng các chương trình hợp tác sẽ góp phần thúc đẩy sự phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin, truyền thông và viễn thông của Lào trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Lào mong muốn Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam tiếp tục quan tâm hỗ trợ Lào đào tạo nguồn nhân lực trên các lĩnh vực này để đáp ứng yêu cầu phát triển của Lào trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra nhanh chóng.